27 tháng 9, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ do có kháng cáo của 6 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan. Trong vụ án này, sau phiên tòa xét xử sơ thẩm, bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN, không làm đơn kháng cáo. Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC đã rút đơn kháng cáo trước phiên phúc thẩm.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử phúc thẩm, trong đơn kháng cáo, 6 bị cáo đã đưa ra nhiều tình tiết giảm nhẹ tội của mình như phạm tội lần đầu, nhân thân tốt, thành khẩn khai báo và hợp tác với các cơ quan tố tụng trong quá trình giải quyết vụ án, có thái độ ăn năn hối cải, nhận thức rõ sai phạm của mình.
Các bị cáo cũng mong muốn Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xem xét bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội, xem xét điều kiện về nhận thức chưa đầy đủ, thiếu thông tin về dự án.
Từ đó đề nghị tòa cấp phúc thẩm cân nhắc cho các bị cáo được hưởng khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt, giảm khung, điều khoản, tội danh áp dụng, miễn trách nhiệm dân sự cho các bị cáo.
Ngoài 6 bị cáo có đơn kháng cáo, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương cũng làm đơn kháng cáo, đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét trả lại 3.400 m2 đất tại Tam Đảo, Vĩnh Phúc cho công ty.
Đây là khu đất liên quan đến bị cáo Trịnh Xuân Thanh. Tòa cấp sơ thẩm đã tuyên trả lại quyền sử dụng đất khu đất này cho Tổng công ty PVC.
Trước đó, trong các ngày từ mùng 8 đến ngày 15 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử và tuyên án phạt các bị cáo trong vụ án này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai đối với Trần Huy, tạm trú tại đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7 về hành vi giết người.
Đây là đối tượng đã cắt lìa đầu người đàn ông ở cách nhà đối tượng 500 m vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 9.
Trước đó, khoảng 16 giờ, nghe tiếng la hét phát ra từ căn nhà tạm nuôi gà đá trong hẻm 645 đường Trần Xuân Soạn.
Người dân chạy đến phát hiện Trần Huy đã giết chết người đàn ông trong hẻm rồi thản nhiên mang ra để phần thi thể nạn nhân trước cửa nhà.
Trên đường đi, Huy đập phá cửa kính một số nhà dân gần đó, rồi vào nhà cầm dao cố thủ.
Nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt vận động thuyết phục, nhưng đối tượng vẫn ngoan cố không chấp hành.
Sau 30 phút, lực lượng công an đã khống chế đưa đối tượng về trụ sở công an phường. Mặt khác, tiến hành khám nghiệm hiện trường phục vụ công tác điều tra.
Hoang mang, không suy nghĩ gì. Anh có đang nghĩ cho gia đình mình không? Không.
Tiến hành khám xét nơi ở của Huy tại số nhà 645 trên 51 trên 7 đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7.
Lực lượng công an đã thu giữ một số tăng vật có liên quan. Qua kiểm tra, đối tượng này không sử dụng ma túy.
Công an quận 7 đang hoàn tất hồ sơ ban đầu và bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tiếp tục xử lý theo quy định.
Với tội danh giết người và che giấu tội phạm, bị cáo Đặng Trung Quy đã bị tuyên án chung thân, Đào Thị Hồng Hoa bị tuyên án 16 tháng tù giam.
Phiên xét xử phúc thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm nay, 27 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Theo cáo trạng, tối ngày 15 tháng 6 năm 2021, tại thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Anh Lê Thành Đạt thấy Đào Thị Hồng Hoa, quê ở tỉnh Bình Định, đang là nhân viên quán karaoke, đi cùng với bạn trai là Đặng Trung Quy.
Nên Đạt lại gần rủ Hoa đi chơi. Đặng Trung Quy phản ứng và hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Quy rút con dao bấm mang sẵn trong túi đâm vào ngực Lê Thành Đạt gục xuống đường. Sau đó Quy và Hoa đón xe taxi bỏ trốn.
Một lúc sau, nhóm bạn phát hiện Đạt nằm trên đường và đưa đi cấp cứu. Sau 5 ngày bỏ trốn, công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt gặp cặp tình nhân trên trốn tại tỉnh Bình Định.
Tại phiên tòa, cả hai đã cúi đầu nhận tội và nhận bản án thích đáng cho hành vi của mình.
Giấu gần 5 kg ma túy vào hàng hóa xuất khẩu sang nước ngoài nhưng vẫn không thoát khỏi sự kiểm tra chặt chẽ của lực lượng chức năng.
Toàn bộ số lô hàng có chứa ma túy đã bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện và thu giữ.
Trong quá trình làm thủ tục cho các lô hàng xuất khẩu theo loại hình quà biếu, quà tặng, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phát hiện một kiện hàng thực phẩm khai báo là miến rong, bún khô, sứa biển xuất sang Singapore.
và điểm đến cuối cùng là Australia có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên đã kiểm tra thực tế.
Qua kiểm tra, lực lượng hải quan phát hiện trong kiện hàng có một gói sứa biển, bên trong là một gói ma túy đá trọng lượng hơn 1 kg.
Ngụy trang giữa sứa biển cắt nhỏ.
Trước đó, cơ quan hải quan cũng đã phát hiện và thu giữ hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp dạng tinh thể.
Ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô.
Do một đối tượng tại Hải Phòng ủy thác cho công ty dịch vụ làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.
Và điểm đến cuối cùng cũng là Australia.
Có nơi trên 200 mm trong những ngày qua đã khiến cho mực nước các sông suối dâng cao, gây ngập lụt nhiều nơi.
Đặc biệt là tình trạng sạt lở đất đã khiến cho nhiều tuyến đường bị chia cắt.
Tại một số huyện vùng trũng của tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh đã bị ngập sâu, chính quyền phải di rời người dân đến nơi an toàn.
tuy nhiên vẫn còn ba xã đang bị ngập sâu từ một đến hai mét

Ở trên phía trên rút thì phía dưới lại to, lại dâng. Mà cái dâng của cái ngập lụt ở đây là khoảng ít nhất là cũng phải 3-4 ngày khi để mà nếu như mưa xong rồi thì 3-4 ngày khi để mình nước mới rút được. Tình hình mưa lũ vẫn còn những diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Nghệ An. Chính quyền địa phương đang tập trung các giải pháp khắc phục thiệt hại, đồng thời phòng chống dịch bệnh sau mưa lũ.
Hiện nay thì huyện đang tiếp tục chỉ đạo cho các lực lượng trực tiếp xuống cơ sở cùng với các địa phương.
Để thực hiện phương châm 4 tại chỗ và tập trung cao nhất cho đảm bảo tính mạng an toàn cho con người.
Đảm bảo cái an sinh sinh hoạt cho các hộ dân trong vùng bị ngập.
Còn tại Hà Tĩnh, mưa lớn đã làm mái ta luy dương tại km 82+300 trên quốc lộ 8A.
Đoạn qua khu vực gần cầu Eo Cô Gái thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh bị sạt lở.
Khiến giao thông qua khu vực này bị ách tắc hoàn toàn.
Khối lượng đất đá ước tính khoảng 800 đến 900 mét khối tràn xuống chắn hết toàn bộ phần đường.
Các đơn vị chức năng đã huy động phương tiện, nhân lực để dọn đất đá.
Để các phương tiện giao thông có thể lưu thông trở lại.
Hiện trên địa bàn.
Mưa đã ngớt, một số vùng thấp trũng, nước đã rút.
Tuy nhiên, nguy cơ sạt lở đất vẫn còn rất lớn.
Trước đó tại xã Sơn Hàm, huyện Hương Sơn, sạt lở đất đã vùi lấp một gia đình.
Khiến một cháu nhỏ bị gãy chân.
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nãn tội phạm
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.